Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên cho biết.
Trong hai ngày mùng 9, mùng 10 tháng 5, trên địa bàn hai huyện Điện Biên và Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra mưa lớn, mưa đá, rông lốc, lũ quét, sạt lở đất đá.
Trận lũ quét đã khiến nhiều người bị thương và nhiều nhà dân bị hư hỏng nặng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên cho biết.
Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 5, mưa lớn, mưa đá, rông lốc, lũ quét, sạt lở đất.
Đã xảy ra trên địa bàn hai huyện Điện Biên và Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Rạng sáng ngày 10 tháng 5, tại bản Suối Lư, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông.
Trận lũ quét bất ngờ tràn về khiến một ngôi nhà bị sập, toàn bộ tài sản bị vùi lấp.
Ngôi nhà khác bị chìm trong bùn đất, trong đó có những ngôi nhà bị nhiều tảng đá to tràn vào.
Đẩy văng tài sản xuống dòng nước cuốn, 4 xe máy hư hỏng nặng.
Trước đó, chiều ngày 9 tháng 5, trên địa bàn xã Mường Pồn, huyện Điện Biên bất ngờ xuất hiện mưa rông lớn.
Một số khu vực còn xuất hiện mưa đá và lũ quét, gây thiệt hại nhiều ngôi nhà và diện tích lúa chuẩn bị kỳ thu hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Mường Bồn, huyện Điện Biên, Quang Văn Tiến.
Cho biết trận mưa bắt đầu xảy ra vào khoảng 16 giờ, gió lốc kèm theo mưa đá dày hạt với các viên đá có đường kính trung bình từ 1 đến 2 cm.
Xuất hiện tại một số nơi trên địa bàn.
Mặc dù rông lốc và mưa đá chỉ kéo dài khoảng 30 phút nhưng đã khiến gần 100 nhà dân ở các bản Huổi Un.
Cò chạy 1, cò chạy 2 bị hư hỏng, chủ yếu bị thủng mái nhà và bay ngói tôn.
Ngoài ra mưa lớn còn gây ra lũ quét ảnh hưởng đến hơn 5 hectare lúa của người dân.
Theo thống kê, trong hai ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 5, mưa đá rông lốc đã làm 3 người bị thương ở bản Suối Lư.
Xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, 98 ngôi nhà bị thủng, tốc mái, trong đó có một nhà ở huyện Điện Biên Đông bị sập đổ hoàn toàn.
Thiên tai còn làm cho 47 ha lúa ở huyện Điện Biên, 4,9 ha lúa ở huyện Điện Biên Đông bị hư hại nặng.
Nhiều tài sản có giá trị của người dân như xe máy, TV, tủ lạnh, bàn ghế cũng bị hư hỏng.
Ước tính thiệt hại lên tới 3,6 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban chỉ huy về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của các huyện trên.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã đơn vị xuống cơ sở xác minh thiệt hại, giúp đỡ các gia đình sửa chữa khắc phục nhà ở cho người dân.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương nhanh chóng di rời người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Ngoài ra, lãnh đạo huyện Điện Biên Đông đã thăm hỏi động viên hộ gia đình có người bị thương.
Hỗ trợ cho gia đình có nhà bị đổ sập 50 triệu đồng.
Từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 20 tháng 4, tỉnh Điện Biên đã xảy ra 6 đợt thiên tai như mưa lớn kèm theo mưa đá.
Rông lốc làm 69 ngôi nhà bị hư hỏng.
Trên 43 hectare nông nghiệp bị thiệt hại, 146 con gia súc bị chết, 20 mét kè đường giao thông và nhiều mét tường rào nhà dân bị đổ sập.
Ở các huyện Tủa Chùa, Điện Biên, Mường Nhé và thị xã Mường Lay, ước tính tổng thiệt hại khoảng 2,1 tỷ đồng.
Chuyển sang những thông tin về thiên tai trên thế giới.
Thưa quý vị, biến đổi khí hậu.
Do con người gây ra, cộng với hiện tượng thời tiết Enino đã làm nhiệt độ toàn cầu tăng cao trong năm 2024.
Để lại hậu quả là những đợt nắng nóng cay cắt chết người.
Trong đó, Mexico vừa trải qua đợt nắng nóng kỷ lục gây mất điện trên toàn bộ quốc gia và khiến 7 người tử vong.
Là quốc gia có phần lớn lãnh thổ có khí hậu ôn đới hải dương hoặc bán hoang mạc nên thời tiết ở Mexico không hoàn toàn nắng nóng như những nước nhiệt đới.
Trạm khí tượng tại quốc gia này đã ghi nhận nhiệt độ trên 40 độ C.
Trong đó có 10 thành phố của Mexico được ghi nhận có nhiệt độ cao kỷ lục trong ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Thành phố Mexico cũng đồng thời là thủ đô của quốc gia có khí hậu ôn hòa nên mức nhiệt chỉ đạt 34,3 độ C.
Tuy nhiên, đây cũng là mức nhiệt khá cao so với bình thường của thành phố này.
Trong khi đó, tại thành phố Ciudad Victoria, bang Tamaulipas, khu vực gần với bang Texas, Mỹ.
Nhiệt độ đã chạm tới mức 47,4 độ C.
Vào ngày 9 tháng 5, tại một nhà ga ở thành phố Galinas, bang San Luis Potosi, thuộc miền trung của Mexico.
Nhiệt độ còn đạt kỷ lục 49,6 độ C trong ngày 8 tháng 5, một con số thực sự kinh hoàng.
Theo báo cáo được công bố ngày 9 tháng 5 của Bộ Y tế Mexico, quốc gia này đã ghi nhận 7 ca tử vong do nắng nóng kể từ đầu mùa đến ngày 4 tháng 5.
Con số tử vong có thể tăng cao hơn nữa, đặc biệt là sau đợt nắng nóng gay gắt trong tuần vừa qua.
Nắng nóng gay gắt đã làm mất điện trên diện rộng.
Chủ yếu ở khu vực phía bắc của Mexico, các trường học bắt buộc phải tạm đóng cửa.
Cơ quan quản lý điện lực của Mexico đã đưa ra cảnh báo về nguồn cầu không đủ đảm bảo cho nguồn cung.
Các chuyên gia ngành điện chỉ trích chính phủ đã đầu tư vào mạng lưới điện và không tập trung sản xuất điện.
Trước tình hình thiếu điện trầm trọng, Tổng thống Andrés Manuel López Obrador nhận định tình trạng mất điện vừa qua là trường hợp ngoại lệ.
Và ông vẫn đảm bảo Mexico có đủ công suất điện trong thời gian tới.
Khó khăn lại càng trồng thêm khó khăn hơn nữa khi Mexico đang trong thời kỳ hạn hán nghiêm trọng trên toàn quốc gia.
Vì thế, đợt nắng nóng gay gắt này càng làm cuộc khủng hoảng nước ngày càng trở nên trầm trọng tại Mexico.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 12 tháng 5.
Thời tiết thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 23 đến 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Các tỉnh khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 35 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, miền Đông có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Miền Tây chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.